Công tác chuyển đổi số hiện nay đối với công tác quản lý vận hành là rất quan trọng.
Người công nhân làm việc là được nhàn hơn, nhanh hơn, hiệu quả hơn.
Và làm cho cái năng suất lao động được nâng cao.
Thông qua hệ thống camera giám sát đường dây, lãnh đạo quản lý, công nhân quản lý.
Có thể là truy cập vào bất cứ ở lúc nào và bất cứ nơi đâu.
Để kiểm soát các cái vị trí mà mình đặt camera có các cái vấn đề.
Liên quan đến nguy cơ mà gây sự cố cho đường dây.
Lập tức ngăn chặn để cái nguy cơ gây sự cố.
Thông qua cái hệ thống camera giám sát này thì chúng tôi cũng ghi lại cái hình ảnh mà.
Ở tại các cái khoảng cột có các cái đơn vị thi công hoặc là có hiện tượng vi phạm hành lang.
Ví dụ như là tập kết vật liệu hoặc là thả các vật bay ở gần đường dây.
Để chúng tôi có biện pháp là xử lý, tuyên truyền.
Khi mà lắp đặt cái hệ thống này thì nó sẽ giảm được cái phần nhân lực.
Có thể là quán xuyến trực tiếp thì là sẽ không phải thực hiện nữa.
Và chỉ cần giám sát từ xa.
Nếu có hiện tượng thì mình mới cần phải là đến trực tiếp hiện trường.
Chúng tôi có thể sử dụng trên máy tính bảng, laptop, điện thoại, Windows đều được.
Trên menu ứng dụng ấy, thì nó bao gồm các tính năng ví dụ như xem trực tiếp.
Xem lại điều khiển quản trị và có thể xem lại lịch sử của.
Camera đã ghi được cả ngày lẫn đêm.
Camera của chúng tôi thì có khả năng zoom quang học ấy.
Tới tận 25x thì xa tới, ví dụ từ mỗi khoảng cột cách nhau khoảng 300 m.
Có thể nói vui là rõ từng ngọn cỏ luôn.
Thì hai bộ này lắp đặt tại một đường dây 220 và một đường dây 500.
Tại các cung đoạn nguy hiểm.
Khu vực 202 có kẻ gian đột nhập, hai đồng chí ra kết hợp với bảo vệ để ngăn chặn kịp thời.
Alo, bảo vệ, bảo vệ nghe tốt, bảo vệ ra khu vực 202 có kẻ gian đột nhập.
Thông thường thì trộm sẽ vào để lấy trộm các cái vật tư thiết bị ở trong trạm cũng như đang vận hành.
Gây ảnh hưởng đến lưới điện, hệ thống điện truyền tải đang vận hành.

Trạm đã lắp đặt bổ sung thêm hệ thống chống đột nhập kết hợp cùng với hệ thống camera giám sát để đảm bảo an ninh của trạm.
Khi hai hệ thống này được lắp đặt thì sẽ tăng cường công tác giám sát đảm bảo an ninh trạm.
Hệ thống chống trộm đột nhập thì gồm các cái sensor cảm biến được lắp đặt xung quanh tường rào trạm để.
Khi có trộm đột nhập thì lập tức các sensor này sẽ cảm nhận được và truyền tín hiệu ngay lập tức vào trong nhà vận hành để người vận hành nắm được qua hệ thống chuông còi cảnh báo và kiểm tra để xác định vị trí cũng như là khu vực mà có thể trộm có thể đột nhập và báo bảo vệ.
Ngày hôm nay trong quá trình đi kiểm tra đường dây thì nhóm công tác đã phát hiện ra một cái diều.
Mắc trên dây dẫn của cột 18, 19 đường dây 220 kV Nho Quan Phủ Lý.
Chúng tôi đã tiến hành xử lý cái diều mắc trên dây dẫn bằng cách là chúng tôi sử dụng một cái flycam mang theo thiết bị phun lửa lên đốt và xử lý cái diều đấy.
Bình thường là phải cắt điện để xử lý, để gỡ cái diều đó. Nhưng mà chúng tôi có cái thiết bị phun lửa thì là xử lý thứ nhất là hạn chế được cái thời gian cắt điện nhanh chóng kịp thời.
để đảm bảo an toàn cho cái đường dây vận hành.
Cái thiết bị phun lửa này thì cải tạo từ một cái flycam thông thường.
Và chúng tôi có nghiên cứu và chế tạo thêm một cái bộ phận phun lửa để gắn vào cái flycam đó.
Flycam là nó sẽ mang theo cái thiết bị này lên đến đúng điểm cần đốt là chúng tôi sẽ điều khiển để chúng nó đốt.
Và các cái vật lạ khác mà mắc trên dây dẫn thì chúng tôi cũng tiến hành là xử lý bằng cái thiết bị này.